Trong ngày 9 tháng 5, đoàn công tác của Tiểu ban Điều lệ Đảng Đại hội 13 do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Dương về công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, trên cơ sở báo cáo về công tác xây dựng Đảng.
Và tổng kết thực hiện điều lệ Đảng của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Dương.
Đoàn tập trung trao đổi, tìm hiểu, khảo sát và nghiên cứu để nhìn nhận và đánh giá kết quả của tỉnh Bình Dương đạt được trong thời gian vừa qua.
Trên cơ sở đó, rút ra những vấn đề quan trọng, đề xuất báo cáo với Đại hội 13 của Đảng trong thời gian sắp tới.
Về công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.